Nhằm thu thập những quan điểm, ý kiến của doanh nghiệp về dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Ngày 8 tháng 8 tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức hội thảo.
Góp ý sửa đổi dự thảo Bộ luật Lao động từ doanh nghiệp.
Tại đây thì các doanh nghiệp bày tỏ mong muốn được bình đẳng với người lao động.
Tại hội thảo, các đại biểu đã thảo luận, đóng góp ý kiến tập trung vào những vấn đề như điều chỉnh.
Tuổi nghỉ hưu, khung làm thêm giờ, giờ làm việc và nghỉ ngơi của người lao động.
Về tổ chức đại diện của người lao động tại cơ sở giải quyết tranh chấp lao động.
Hợp đồng lao động, tiền lương, kỷ luật lao động. Cộng đồng doanh nghiệp cũng nhấn mạnh cần phải.
Nghiên cứu các đặc thù và đánh giá tác động cụ thể đối với các đối tượng được điều chỉnh đặc biệt.
Trong chính sách, tác động của cách mạng 4.0 trong quan hệ lao động.
Dự án Bộ luật Lao động sửa đổi đã trình Quốc hội xem xét cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 7 vừa qua.
Bộ luật có phạm vi sửa đổi rộng với 162 điều được sửa đổi, 29 điều được bổ sung.
Bãi bỏ 49 điều so với Bộ luật Lao động hiện hành.
Dự kiến sẽ được thông qua tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 vào tháng 10 năm 2019.